Một vụ tai nạn giao thông liên hoàn vừa xảy ra trên quốc lộ 20, đoạn qua huyện Đạo Hoai, tỉnh Lâm Đồng.
Khi một chiếc xe tải chở trà cà phê đang đổ đèo Bảo Lộc thì bị lật.
Đã gây tai nạn liên hoàn với hai xe máy khiến cho 5 người bị thương.
Các phương tiện bị ùn ứ kéo dài hơn 10 km.
Vụ tai nạn xảy ra vào khoảng 14 giờ 10 phút đoạn qua chân đèo Bảo Lộc thuộc thị trấn Đạ Mê, huyện Đạ Huoai.
Vào thời điểm trên, xe tải chở trà cà phê do tài xế Thạch Saran điều khiển đang đổ đèo theo hướng Đà Lạt thành phố Hồ Chí Minh.
Thì bị lật nghiêng đã khiến cho nhiều bao chè cà phê tràn ra đường và trúng vào hai xe máy đi ngược chiều.
Hậu quả 5 người trên xe máy bị thương phải nhập viện cấp cứu.
Vào thời điểm tai nạn xảy ra, một ô tô 7 chỗ đang lên đèo Bảo Lộc không kịp xử lý đã tông vào xe tải bị lật gây hư hỏng nặng.
Rất may không có ai trong xe bị thương.
Vụ tai nạn liên hoàn khiến đèo Bảo Lộc bị ách tắc ùn ứ kéo dài.
Đến 17 h 15 phút cùng ngày, các lực lượng chức năng đã hoàn tất cẩu chiếc xe tải bị lật cùng các phương tiện khác khỏi hiện trường.
Người dân và du khách có thể di chuyển bình thường.